Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký quyết định số 1495 về việc thi hành kỷ luật đối với ông Bùi Nhật Quang.
Trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Theo đó thì ông Bùi Nhật Quang bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng.
Trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam giai đoạn từ tháng 9 năm 2019 cho đến khi thôi chức.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ thời điểm công bố quyết định số 643 ngày 30 tháng 9 năm 2022 của Bộ Chính trị về thi hành kỷ luật Đảng. Chuyển sang thông tin đáng chú.
Khác, hai đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên đến 45 tỷ đồng.
Đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt xóa thành công.
Đường dây thứ nhất, cơ quan công an tiến hành điều tra làm rõ xác định tài khoản này là do.

Hương Sơ, tp Huế đưa cho Nguyễn Thanh Lâm, chú tại phường An Đông, thành phố Huế.
Để thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc cho các con bạc trên địa bàn tỉnh với số tiền tương đương khoảng 30 tỷ đồng.
Đường dây thứ hai do Hoàng Minh Phúc cầm đầu. Cơ quan công an đã bắt giữ 6 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Chỉ trong khoảng thời gian từ cuối tháng 9 năm 2022 cho đến thời điểm bị bắt giữ.
Các đối tượng đã tổ chức cho các con bạc cá cược với tổng số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại khách sạn Kim Phượng ở phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang hàng chục thanh niên cả nam và nữ.
Có hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bịch ni lông bên trong chứa hạt rắn màu trắng.
Phần viên nén nghi là chất ma túy.
Và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, 24 trên 25 người dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Lực lượng công an đã bắt người phạm tội quả tang một vụ, 6 đối tượng.
về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một vụ hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội đang xác minh làm rõ việc.
Nhiều trẻ sơ sinh ở cùng một căn hộ trên địa bàn có.
Đây là đường dây mang thai hộ, đẻ thuê hay không.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 11, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin về việc.
Cơ quan chức năng phát hiện một đường dây đẻ thuê tại Vinhome Ocean Park.
Địa chỉ tại huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Theo nội dung được chia sẻ, quá trình kiểm tra.
Lực lượng công an đã tiếp cận và triệt phá đường dây đẻ thuê với nhiều trẻ sơ sinh.
Ngay sau đó có nhiều phụ nữ bế trẻ sơ sinh từ tòa nhà.
Trong khu đô thị ra xe cứu thương và di chuyển đi nơi khác.
Ngay sau xuất hiện trên mạng xã hội, đoạn clip nhanh chóng nhận được rất nhiều.
Sự quan tâm chia sẻ từ dư luận, phần lớn tỏ ra bất bình trước thông tin trên.
Vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 11, không khí lạnh đã bắt đầu ảnh hưởng đến các tỉnh.
Vùng núi phía Đông Bắc Bộ như Lạng Sơn, Cao Bằng, Quảng Ninh và Bắc Giang.
Dự báo tối và đêm ngày hôm nay, không khí lạnh mở rộng ảnh hưởng đến miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nền nhiệt bắt đầu giảm ở các tỉnh vùng núi Đông Bắc Bộ từ chiều ngày hôm nay.
Dự báo từ tối và đêm nay, các tỉnh Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời chuyển rét.
Cụ thể trong đêm nay và ngày mai, ngày 1 tháng 12, vùng núi Bắc Bộ nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 11 độ C.
Có nơi dưới 5 độ C, khu vực Trung Du, Đồng Bằng từ 11 đến 14 độ C, Bắc Trung Bộ từ 14 đến 17 độ C.
Dự báo sang ngày ba tháng mười hai, nền nhiệt tăng nhẹ, vùng núi và trung du Bắc Bộ trời rét đậm rét hại.
Vùng đồng bằng Bắc Bộ trời rét.